Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Công an đã thông tin chính thức về vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy đây là đường dây đánh bạc qua mạng lớn nhất Việt Nam. Vậy hình thức đánh bạc trực tuyến trong vụ việc này đã được tổ chức tinh vi như thế nào?
Chương trình hộp thư truyền hình lần này sẽ cố gắng phác họa đường đi của dòng tiền và những điều ít người biết được trong lĩnh vực mang dấu ấn của công nghệ cao này.
Theo kết quả điều tra, game bài Rigvip hoạt động từ giữa tháng 4 năm 2015, gồm 42 trò mô phỏng các hình thức đánh bạc, hoạt động trái phép thông qua hai website rigvip.com, rigvip.vn.
Từ tháng 8 năm 2016, trang này đổi thành tên tip.club và dưới dạng các ứng dụng cho điện thoại và máy tính.

Theo kết quả điều tra, từ 18 tháng 4 năm 2015 đến 29 tháng 8 năm 2017, có gần 43 triệu tài khoản người chơi thực hiện trên hệ thống.
Nếu trung bình một con bạc có 3 tài khoản thì tổng số tương đương trên 14 triệu con bạc.
Trước việc nhiều kẻ lợi dụng internet để tổ chức đánh bạc trực tuyến, tháng 7 năm 2016, Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng chức năng tập trung công tác nghiệp vụ điều tra.
Xác minh và xác lập chuyên án đấu tranh với các đường dây tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên không gian mạng, trong đó có.
Bộ Công an đã kiến nghị Chính phủ chỉ đạo, đồng thời đưa nhiều nội dung nhằm khắc phục những sơ hở, hạn chế này trong dự thảo luật an ninh mạng.
Dự kiến được Quốc hội xem xét thông qua trong kỳ họp thứ 5 sắp tới đây.
Thưa quý vị, để có thể hiểu rõ hơn về vụ việc này thông qua góc nhìn của chuyên gia pháp luật, phóng viên của hộp thư truyền hình đã có buổi trao đổi với luật sư Nguyễn Hồng Bách.
Công ty luật Ross và Cộng sự.